Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm, thể hiện sự coi trọng của chính phủ và nhân dân Sri Lanka đối với Việt Nam và nhằm định hướng quan hệ Việt Nam Sri Lanka phát triển mạnh mẽ, hiệu quả hơn trong những năm tới.
Tại buổi hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm, thể hiện sự coi trọng của chính phủ và nhân dân Sri Lanka đối với Việt Nam và nhằm định hướng quan hệ Việt Nam Sri Lanka phát triển mạnh mẽ, hiệu quả hơn trong những năm tới.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam.
Luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Sri Lanka.
Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Việt Nam.
Bày tỏ ngưỡng mộ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chúc mừng Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Mong muốn Việt Nam sớm đạt mục tiêu trở thành nước công nghiệp phát triển.
Hai nhà lãnh đạo hài lòng nhận thấy quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Nhất trí tăng cường hơn nữa hợp tác chính trị, ngoại giao.
Thông qua tăng cường trao đổi các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Thúc đẩy quan hệ trên các kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội và giao lưu nhân dân.
Nhấn mạnh tiềm năng to lớn trong hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Chúng tôi thống nhất sẽ đẩy mạnh kim ngạch hai chiều.
Giữa hai nước lên 1 tỷ đô la.
Mỹ và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư, các nhà doanh nghiệp.
Của Việt Nam và Sri Lanka hợp tác làm ăn trao đổi.
Là một thế mạnh của mình. Chúng tôi cũng đã trao đổi về các vấn đề.
Khu vực, quốc tế cùng quan tâm và nhất trí khẳng định tầm quan trọng.
Hợp tác các bên liên quan nhằm duy trì hòa bình, bảo đảm an ninh, an toàn.
Tự do hàng hải, hàng không tại Biển Đông và giải quyết hòa bình.
Các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. And this is the beginning of a much larger relationship. Và ngày hôm nay là bước khởi đầu cho những bước tiến lớn hơn.
Rộng lớn hơn trong quan hệ hợp tác giữa hai nước, không chỉ trong lĩnh vực truyền thống trước đây.
Mà còn mở rộng ra các lĩnh vực về kinh tế, văn hóa, giao lưu nhân dân và giáo dục đào tạo nữa. People-to-people relationship and education. And this is the beginning of a much larger.
Hai thủ tướng cam kết tiếp tục dành ưu tiên và tạo thuận lợi cho hợp tác trên các lĩnh vực.
Quan trọng khác như năng lượng, du lịch, giáo dục, phát triển nguồn nhân lực, trao đổi văn hóa.
Ngay sau hội đàm.
Hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký hai văn kiện hợp tác, kế hoạch hợp tác về phát triển nông nghiệp.
Giai đoạn 2017-2019 và thỏa thuận hợp tác về giáo dục giai đoạn 2017-2021 và có gặp gỡ báo chí chung.